Thành phố Phan Thiết của tỉnh Bình Thuận có 10 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Và các chốt này được đặt tại các cửa ngõ đi vào trung tâm của thành phố.
Hiện nay các lực lượng tham gia phòng chống dịch vẫn đang ngày đêm bám trụ.
Thực hiện nhiệm vụ tại các chốt này.
Có mặt tại điểm chốt kiểm dịch số 2 của thành phố Phan Thiết.
Không quản ngại khó khăn, những cán bộ chiến sĩ, cán bộ nhân viên y tế của thành phố.
Đang duy trì chế độ trực 24 trên 24 tại chốt kiểm dịch trên tuyến đường Trần Quý Cáp.
Thuộc xã Tiến Lợi, thành phố Phan Thiết để thực hiện công tác kiểm tra kiểm soát.
Điều tra dịch tễ đối với người và phương tiện đi ra và vào địa bàn thành phố.
Để chủ động thực hiện các nhiệm vụ, các thành viên được phân công tham gia tổ kiểm dịch y tế.
Tham gia phòng chống dịch Covid 19 gồm các lực lượng công an, quân sự.
Thanh niên xung kích, nhân viên y tế. Được chia làm 4 ca, mỗi ca 6 tiếng, đảm bảo hoạt động của chốt.
Vừa kết hợp công tác kiểm soát đối với công tác tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức.
Của người dân trong việc chủ động phòng chống dịch Covid-19.
Đối với một số người mà đi từ vùng dịch về thì chúng tôi sẽ bắt buộc khử khuẩn.
Khai báo y tế rõ ràng và sẽ có hướng dẫn đối với người thuộc diện cách ly tập trung.
Thì chúng tôi sẽ hướng dẫn cho cách ly tập trung đối với người thuộc diện cách ly tại nhà.
Thì chúng tôi sẽ cho hướng dẫn cách ly tại nhà.
Tất cả các thành viên trong tổ công tác tại chốt kiểm dịch.
Đều nêu cao tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ.
Chặn dừng kiểm tra công tác phòng ngừa dịch bệnh trên các phương tiện giao thông vận tải.
Bằng đường bộ khi đi vào địa bàn huyện theo các quy định của ngành y tế và giao thông vận tải.
Khi tham gia giao thông trong thời điểm có dịch bệnh.
Kiểm tra kiểm dịch và thực hiện an toàn giao thông, tổ chức khai báo y tế ban đầu.
Đo thân nhiệt với tất cả các trường hợp đến địa bàn trên các phương tiện giao thông.
chiến binh cổ khai báo y tế ninh tiên cho biết
So với các chốt khác thì tại chốt này lưu lượng phương tiện qua lại đông hơn cả.
bởi đây là trực tiếp trở về
Cửa ngõ đi vào trung tâm của thành phố.
Tại khu vực đặt chốt kiểm dịch, trung bình mỗi ngày có hàng trăm lượt người và phương tiện lưu thông.
Nên việc thành lập chốt kiểm dịch không những ngăn ngừa.
Mà còn xử lý kịp thời với những trường hợp có dấu hiệu của dịch bệnh.
Do đó, việc chấp hành thực hiện nghiêm các quy định khi qua chốt kiểm dịch.
Cũng nhận được sự ủng hộ cao của người dân.
Mình thấy cái việc mà thành lập những chốt như thế này là rất là tốt.
Thứ nhất là mình làm sát sao những người mà đi từ vùng dịch mà về.
Mình thấy mấy anh em chiến sĩ thì rất là tội, thức khuya thức hôm.
Kể cả nhiều khi mình đi xa về 1-2 giờ sáng.
Mà anh vẫn đứng ra để kiểm dịch mình, thấy rất là tốt.
Vượt qua những khó khăn, cán bộ chiến sĩ tại các chốt kiểm dịch.
Vẫn đang ngày đêm bám nắm vị trí, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh, góp phần cùng với sự vào cuộc quyết liệt của toàn dân.
Thực hiện tốt cách ly xã hội trên địa bàn để đẩy lùi dịch bệnh.